Công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả, chủ đầu tư dự án hầm đường bộ qua đèo Cả vừa tiếp tục đề nghị Bộ Giao thông Vận tải và Ngân hàng Vietinbank.
Sớm thống nhất phương án miễn giảm giá dịch vụ đường bộ cho các chủ phương tiện lưu thông qua trạm thu phí BOT Bàn Thạch.
Tại km 1298+150 trên quốc lộ 1.
Theo đó, nhà đầu tư đề nghị các cơ quan chức năng kể từ ngày 15 tháng 1 năm 2000.
Thống nhất việc miễn giảm 100% cho các xe của chủ phương tiện là người thuộc xã An Dân, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Khi qua trạm thu phí Bản Thạch, không phân biệt loại phương tiện.
Đồng thời xây dựng phương án điều chỉnh mở rộng phạm vi miễn giảm, điều chỉnh đối tượng miễn giảm.
Để thống nhất với địa phương và trình Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt áp dụng từ ngày 1 tháng 2 năm 2018.
Nhà đầu tư cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, Vietinbank chi nhánh Hà Nội.
Kể từ ngày 15 tháng 1 năm 2018, cho phép đổi tên trạm thu phí Bàn Thạch thành trạm thu phí An Dân.
Theo đúng vị trí hiện nay đặt tại xã An Dân, huyện Tuy An.
Trạm thu phí Bàn Thạch đặt tại xã An Dân, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Là một trong ba trạm thu giá hoàn vốn cho dự án BOT hầm đường bộ qua đèo Cả.
Trước đó, trạm cũng đã giảm 100% giá vé cho xe loại 1, gồm ô tô dưới 12 chỗ ngồi.
Xe tải có tải trọng dưới 2 tấn của xã An Dân, huyện Tuy An.
Và phường Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên vì thuộc vùng phụ cận với trạm thu phí.
Các loại xe buýt vận tải khách công cộng, xe vệ sinh môi trường.
Và xe công vụ thuộc cơ quan nhà nước của huyện Tuy An và thị xã Sông Cầu.